Tại khu công nghiệp huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, dự án nhà máy sản xuất pin năng lượng mặt trời của công ty trách nhiệm hữu hạn Zia Solar Việt Nam với tổng vốn đầu tư hơn 1 tỷ đô la Mỹ đã chính thức được khởi công.
Dự án sử dụng 88 hectare đất tại khu công nghiệp Quang Châu là dự án sản xuất pin năng lượng mặt trời, một xu thế sử dụng công nghệ cao để phát triển năng lượng tái tạo, thân thiện với môi trường.
Dự án này do tập đoàn Ya Solar, quốc tịch Trung Quốc, làm chủ đầu tư với số vốn đăng ký hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó giai đoạn 1 có vốn đầu tư là 300 triệu usd.
Khi hoàn thành, đây sẽ là một trong những dự án sản xuất pin năng lượng mặt trời lớn nhất của tập đoàn Gia Solar tại nước ngoài, là dự án thu hút đầu tư lớn thứ 16 của khu công nghiệp Quang Châu, giải quyết công ăn việc làm cho trên 3.000 lao động, góp phần đưa Bắc Giang trở thành một trong những tỉnh thành có sức hút đầu tư nước ngoài mạnh mẽ nhất cả nước.